Từ đầu tháng 11 năm 2019, đội tuyên truyền xử lý vi phạm trật tự an toàn giao thông phòng cảnh sát giao thông công an thành phố Đà Nẵng đã ra quân thực hiện chuyên đề xử lý xe buýt, GrabBike vi phạm trật tự an toàn giao thông trên địa bàn.
Theo đó, qua một tuần triển khai, các lực lượng đã phát hiện rất nhiều hành vi vi phạm, trong đó xe buýt vi phạm chủ yếu lỗi đón trả khách không đúng nơi quy định, không đóng cửa lên xuống khi xe đang chạy, đi không đúng làn đường, nhiều xe chạy với tốc độ rất cao, tạt rẽ gấp, đón khách gây nguy hiểm cho người đi đường.
Do vậy, tùy theo những lỗi vi phạm mà mức phạt tiền cao, kèm theo hình thức giữ bằng. Những lỗi đón khách không đúng nơi quy định, phạt 1,5 triệu đồng một lần, đi không đúng làn đường quy định 1 triệu đồng, không đóng cửa lên xuống khi xe đang chạy hoặc dừng bên trái đường một chiều, phạt 700.000 đồng.